Tình trạng mua bán tài khoản ngân hàng diễn ra khá phổ biến trong thời gian vừa qua.
Theo đó, nhiều cá nhân đã dùng tên, giấy tờ cá nhân của mình để làm thẻ, mở tài khoản ngân hàng.
Sau đó bán lại cho người khác để lấy tiền.
Hành vi này đã tiếp tay cho các đối tượng tội phạm khi chúng sử dụng các tài khoản ảo này.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa qua, hàng loạt các chuyên án do Công an tp Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Đã cho thấy cần phải đưa ra cảnh báo về thực trạng mua bán tài khoản ngân hàng. Mới đây, một ổ nhóm chuyên sử dụng mạng xã hội để đăng thông tin thu mua tài khoản ngân hàng của học sinh, sinh viên với giá 200.
Ngân hàng mà các bị hại đã chuyển tiền vào đều không có liên quan gì với các đối tượng tội phạm.
Hiện nay thì tất cả những cái thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở trên mạng này thì.
Để mà chiếm đoạt được thì các đối tượng phải sử dụng những cái tài khoản của ngân hàng.
Thì qua những cái vụ việc cơ quan điều tra chúng tôi làm thì các tài khoản này khi mà xác minh đến cùng.
Thì đều là do các đối tượng này là có thể là mua lại hoặc là thuê mượn lại của những cái người.
Mà ở đây là những người không hiểu biết.
Hoặc là sinh viên do cần tiền người ta làm mỗi cái tài khoản này mà giao cho các đối tượng là chỉ khoảng 500 đến 1 triệu đồng.
Nhưng mà khi sự việc xảy ra này thì cái việc chính vì vậy.
Cái việc mà chúng ta xác minh để làm đến cuối thì nó rất là khó khăn cho cơ quan điều tra.
Cũng theo cơ quan công an, những người được thuê mở tài khoản, thẻ ngân hàng và bán lại cho các đối tượng thu mua.
Thường là học sinh, sinh viên, người lao động có thu nhập thấp, ít hiểu biết về pháp luật.
Nhiều người còn có tâm lý cho rằng sau khi nhận tiền thì bản thân không còn liên quan gì đến tài khoản ngân hàng đó nữa.
Qua cái vụ việc mà cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã triệt phá đối với ổ nhóm mua bán và tàng trữ trái phép.
Thông tin về tài khoản ngân hàng.
Thì cơ quan công an khuyến cáo người dân, mà đặc biệt là học sinh sinh viên.
Tránh cái việc là bán lại cái thông tin cá nhân của mình trên mạng hoặc là thông qua hình thức trực tiếp.
Vì cái hành vi này các đối tượng sẽ lợi dụng để mở các tài khoản ngân hàng.
Các ngân hàng khác nhau, sau đó thì bán cho các đối tượng để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Và đặc biệt là cái hành vi lừa đảo trên mạng xã hội mà thời gian qua nó diễn ra rất phức tạp.
Rõ ràng hành vi mua bán, cho thuê, cho mượn tài khoản ngân hàng là vi phạm pháp luật.
Nghị định 88 của Chính phủ về vi phạm quy định hoạt động thanh toán nêu rõ.
Phạt tiền từ 40 đến 50 triệu đồng đối với hành vi vi phạm cho thuê, cho mượn từ một tài khoản đến dưới 10 tài khoản thanh toán.
Mức phạt tiền sẽ tăng lên từ 50 đến 100 triệu đồng.
Với hành vi cho thuê, cho mượn từ 10 tài khoản thanh toán trở lên.
Ngoài ra, nếu đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm, cá nhân vi phạm có thể bị xử lý hình sự.
Về tội thu thập, tàng trữ, trao đổi mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân.